vượt qua những gian nan vất vả thậm chí cả hiểm nguy khi các anh làm nhiệm vụ

Chỉnh trang đô thị đón Tết, nhiều vỉa hè tuyến đường đang thi công làm cho trận tuyến bảo đảm an toàn giao thông thêm phức tạp.
Khó khăn là vậy, song với quyết tâm giảm tai nạn giao thông, bảo đảm cho người dân du xuân đón Tết an toàn.
Từ nhiều tháng nay, Công an tỉnh Bắc Giang đã liên tục mở các đợt cao điểm tuần tra xử lý vi phạm.
Huy động 100% quân số cảnh sát giao thông và các đội nghiệp vụ, công an các phường xã, cán bộ trật tự đô thị tham gia bảo đảm an toàn giao thông.
Để giúp quý vị hiểu rõ hơn về kế hoạch và các biện pháp triển khai bảo đảm an toàn giao thông trong dịp trước.
Trong và sau Tết Nguyên đán của lực lượng cảnh sát giao thông Công an tỉnh Bắc Giang.
Chúng tôi đã có cuộc phỏng vấn Đại tá Đỗ Văn Huyền, trưởng phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Giang.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trước hết xin đồng chí hãy điểm qua những kết quả nổi bật trong công tác tuần tra kiểm soát, đảm bảo an ninh trật tự và an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh Bắc Giang của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Giang trong năm 2017 vừa qua. Đảng ủy lãnh đạo Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Giang đã luôn chủ động tham mưu cho Giám đốc Công an tỉnh và Chủ tịch Ủy ban tỉnh Bắc Giang thực hiện tốt cái chức năng của lực lượng cảnh sát giao thông là tổ chức tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn.